Đồng chí Trần Đại Quang, sinh năm 1956, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù được các giáo sư, bác sĩ trong và ngoài nước hết lòng cứu chữa.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước hết sức quan tâm, tạo điều kiện nhưng đã không qua khỏi.
Nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, lãnh đạo nhiều nước đã gửi điện chia buồn tới Đảng.
Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đã gửi lời chia buồn tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Trong thư, ông Tập Cận Bình viết.
Chúng tôi rất sốc khi nghe tin đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước Việt Nam đã qua đời.
Đại diện Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc cũng như nhân danh cá nhân.
Tôi bày tỏ lời chia buồn sâu sắc nhất tới ông và tới Đảng Cộng sản, Chính phủ và nhân dân Việt Nam thông qua ông.
Chúng tôi thực sự đau buồn về sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang.
Tân Hoa Xã dẫn lời Chủ tịch Trung Quốc cho biết, đồng chí Trần Đại Quang, một nhà lãnh đạo Đảng.
Nhà nước Việt Nam đã có đóng góp lớn cho sự phát triển, đổi mới và mở cửa của Việt Nam.
Là một người bạn, người đồng chí thân thiết của nhân dân Trung Quốc.
Ông Trần Đại Quang đã cống hiến và thúc đẩy tình bằng hữu truyền thống Trung Việt.
Và tích cực thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Ông Tập Cận Bình bày tỏ hy vọng dưới sự lãnh đạo vững chắc của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam sẽ chuyển đau thương thành sức mạnh và tiếp tục đạt thành quả mới.
Trong sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch Trung Quốc cũng bày tỏ chia buồn sâu sắc nhất tới gia quyến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thưa quý vị, chiều tối ngày 21 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Quốc hội Chính phủ Lào.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã gửi điện chia buồn tới Ban chấp hành.
Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang.
Bức điện viết: "Chúng tôi đánh giá cao sự đóng góp của đồng chí Trần Đại Quang.
Cho sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam. Trong suốt cuộc đời hoạt động.
Cách mạng của đồng chí, nhất là trong lĩnh vực an ninh và trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Đồng chí Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo có đóng góp quan trọng vào việc phát triển mối quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Lào và Việt Nam trong thời gian qua.
Sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang không chỉ Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Mất đi một nhà lãnh đạo kính yêu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Chúng tôi cũng mất đi một người bạn thân thiết và gần gũi.
Trong giờ phút đau thương này, Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội, Chính phủ nước Lào và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội Chính phủ nước Việt Nam và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới nhân dân Việt Nam anh em, nhất là tới gia đình, thân quyến và bạn bè đồng chí Trần Đại Quang.
Văn phòng thư ký báo chí Nhà Trắng ngày 21 tháng 9.
Đã thông báo tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Trong đó, Tổng thống Donald Trump đã thay mặt nhân dân Mỹ gửi lời chia buồn.
Đến gia quyến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và nhân dân Việt Nam.
Trong tuyên bố, Tổng thống Trump viết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một người bạn tuyệt vời của Mỹ.
Ông đã ân cần đón tiếp tôi trong chuyến thăm cấp nhà nước lịch sử của tôi đến Hà Nội vào tháng 11 năm 2000.
Và tôi cảm ơn ông về cam kết của cá nhân ông.
Nhằm làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Mỹ Việt Nam.
Chúng tôi sẽ không quên những đóng góp của ông cho hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Trong khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Cũng như tiếng nói của ông cho một Việt Nam đầy tự hào và độc lập trên trường quốc tế.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã gửi lời chia buồn chân thành tới nhân dân Việt Nam.
Và lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Đồng loạt đưa tin về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Đồng thời nêu bật và đánh giá cao chuyến thăm Ai Cập vừa qua của Chủ tịch nước Việt Nam.
Chính phủ Venezuela đã gửi điện chia buồn tới chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Về sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong thông cáo, Bộ Ngoại giao Venezuela đã đề cao sự nghiệp chính trị mẫu mực.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người đã trở thành trụ cột thực sự.
Trong nỗ lực củng cố thế giới đa cực vì sự hòa hợp và hợp tác giữa các quốc gia.
Ngày 21 tháng 9.
Chính phủ Argentina gửi lời chia buồn sâu sắc và tình cảm hữu nghị.
Tới chính phủ và nhân dân Việt Nam khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Cùng ngày, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Argentina Victor Cot.
Cũng đã gửi lời chia buồn tới Đảng Cộng sản và nhân dân Việt Nam.
Trước mất mát to lớn sau sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tới nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Ấn Độ.
Narendra Modi cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam.
Trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.